Ngày 26 tháng 7, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Thọ tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam và tôn vinh các tập thể và 90 cán bộ công đoàn xuất sắc, người lao động giỏi tiêu biểu tỉnh Phú Thọ lần thứ nhất năm 2019.
Tại lễ kỷ niệm, các cá nhân có nhiều đóng góp cho sự lớn mạnh phát triển của tổ chức công đoàn được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp xây dựng tổ chức công đoàn.
Cán bộ công đoàn xuất sắc, người lao động giỏi tiêu biểu được tặng bằng khen của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Dịp này, 90 gương cán bộ công đoàn xuất sắc và người lao động giỏi tiêu biểu của tỉnh Phú Thọ đã được tuyên dương và khen thưởng.